Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3, Hà Nội có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 70 đến 120 mm.
Công tác kiểm tra đê điều, kè cống, kênh mương, công trình tiêu thoát nước trên địa bàn đang nhanh chóng được triển khai.
Sẵn sàng đối phó với mọi diễn biến của mưa bão.
Trước tình hình diễn biến thời tiết và thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai thành phố Hà Nội.
Công ty thoát nước Hà Nội đã huy động 100% lực lượng ứng trực với hơn 2.300 cán bộ, công nhân viên, hàng trăm thiết bị cơ giới.
Bảo đảm sẵn sàng hoạt động giải quyết thoát nước tại các vị trí dễ úng ngập.
Các xe bơm di động, xe hút, tét sẵn sàng di chuyển đến các điểm ứng trực khi có mưa lớn.
Chuẩn bị đầy đủ lực lượng, vật tư, trang thiết bị, phương tiện theo phương châm ba sẵn sàng, bốn tại chỗ và năm không.
Chủ động ứng phó kịp thời mọi diễn biến của bão, mưa lũ, úng ngập, sự cố thiên tai.
Bảo đảm an toàn công trình, tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân, hạn chế thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Đáng chú ý trong ngày hôm nay, nhiều cây xanh trên các tuyến phố ở Hà Nội bị đổ.
Gây ảnh hưởng tới tình trạng giao thông, người dân di chuyển trên đường rất lo ngại bởi sự nguy hiểm.
Ngay sau khi những sự cố xảy ra, công nhân công ty cây xanh môi trường đô thị đã đến để xử lý cây bị đổ.
Cũng như công ty điện lực đã có mặt để cắt điện khu vực trên bảo đảm an toàn cho người dân.